Tranh luận khác nhau và xung quanh vấn đề này, An ninh toàn cảnh có cuộc trao đổi ngắn với tiến sĩ kiến trúc sư Trương Văn Quảng, Phó Tổng thư ký Hội Quy hoạch và Phát triển Đô thị Việt Nam. Mời quý vị cùng theo dõi. Theo đề xuất, vỉa hè mỗi bên đường Lê Lợi trung bình từ 5,5 đến 6 mét sẽ được thiết kế mái che với kết cấu khung sắt lập tôn và đóng chân phía dưới. Kích thước mái che vươn ra 4 mét.
Vật liệu sử dụng là các chất liệu dẻo bền vững và chi phí tiết kiệm của các địa phương phía Nam, kết hợp với các loại vật tư với thiết kế màu sắc nhẹ nhàng, có thiết kế hài hòa với cảnh quan chung của khu vực.
Kinh phí ước tính sơ bộ khoảng 20 đến 30 tỷ đồng.
Theo Sở Quy hoạch Kiến trúc, với phương án làm mái che này sẽ đem lại những hiệu quả nhất định cho tuyến đường Lê Lợi và cả khu vực trung tâm. Thay thế dãy cây xanh bị di rời, tạo bóng mát, tạo không gian bên dưới ấm cúng, thân thiện, an toàn cho người đi bộ, khách du lịch. Trước tiên xin cảm ơn tiến sĩ kiến trúc sư Trương Văn Quảng đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân ạ. Vâng, thưa ông, thì xung quanh đề xuất mới đây của Sở Quy hoạch Kiến trúc Thành
Hồ Chí Minh về việc cải tạo cảnh quan cho tuyến phố trung tâm của thành phố thì ông có suy nghĩ như thế nào ạ?